Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại cửa hàng văn phòng phẩm trên phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, khiến một người tử vong. Khoảng 4 giờ 30 phút.
Ngày 15 tháng 11, một cửa hàng bán văn phòng phẩm ở khu phố 2, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương phát cháy.
Sau đó cháy lan sang cửa hàng điện nước và cửa hàng bán điện thoại di động nằm kế cận.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động nhiều phương tiện chữa cháy cùng hàng chục cán bộ, chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Sau khoảng 2 giờ nỗ lực chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ cháy đã làm anh Phạm Thế Huỳnh, 35 tuổi, quê ở Tiền Giang, là em của chủ cửa hàng văn phòng phẩm ngủ tại cửa hàng để trông, không thoát ra ngoài được nên đã tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương điều tra làm rõ.